Ngày 19 tháng 7, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đi kiểm tra và làm việc với các đơn vị đang tiến hành thực hiện đề án xây dựng nhà máy điện rác Gò Cát.
Tại khu xử lý chất thải rắn thuộc khu phố 9, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Tại buổi kiểm tra, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao quá trình vận hành thực nghiệm của đề án này.
Tuy nhiên, đồng chí cũng lưu ý các đơn vị đang thực nghiệm đề án.
Trong quá trình vận hành phải tuyệt đối bảo đảm an toàn cho toàn bộ quy trình sản xuất.
Và yêu cầu phải xử lý triệt để mùi phát sinh từ quá trình sản xuất điện rác, không ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Tháng 2 năm 2017, được sự chấp thuận của Ủy ban Nhân dân thành phố, công ty trách nhiệm hữu hạn thủy lực máy.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị thành phố.
Đã triển khai việc vận chuyển và lắp đặt thiết bị phục vụ cho công tác thực nghiệm.
Đề án xây dựng nhà máy điện rác Gò Cát nhằm chuyển hóa chất thải rắn sẵn có ở đây thành điện năng để hòa vào lưới điện quốc gia.